Về việc tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước các cấp trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Thành phố Hải Dương đã thu lại nhiều kết quả khả quan, được đánh giá là một trong những đơn vị đi đầu trong cả nước về thực hiện tốt cải cách hành chính tại cơ sở.
Sau 3 năm triển khai thì bản thân chúng tôi thấy rằng là khi gắn trách nhiệm người đứng đầu đối với công tác cải cách hành chính.
Nói chung thì cái trách nhiệm của anh em thủ trưởng công an đơn vị được nâng cao.
Cũng đã rõ hơn cái vai trò và cái trách nhiệm của từng cán bộ trong việc thực hiện cải cách hành chính nói chung.
Qua đó thì cái việc thực hiện các nhiệm vụ chung của cơ quan, của đơn vị thì đã có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Giúp cho cái việc mà hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị của thành phố Hải Dương.
Và giúp cho chúng tôi cũng là vừa mới được Thủ tướng Chính phủ có quyết định công nhận là đô thị loại.